Ban chỉ đạo phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh Đồng Nai tổ chức diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại tòa nhà cao tầng, trung tâm thương mại năm 2000.
Sự cố giả định được đặt ra là trong quá trình hàn sửa chữa phòng chiếu phim tại tầng 6.
Khu trung tâm thương mại của tòa nhà cao tầng, do bất cẩn, các công nhân đã để vẩy hàn bắn lên các ghế đệm.
Rồi bùng cháy trên diện rộng. Mặc dù chuông báo cháy reo lên nhưng hệ thống chữa cháy tự động không hoạt động.
Ngay khi phát hiện đám cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở lập tức báo động, cắt điện khu vực cháy.
Sử dụng phương tiện chữa cháy tại chỗ để chữa cháy, hướng dẫn mọi người thoát ra ngoài bằng các lối thoát hiểm.
Đồng thời, điện thoại báo cháy cho lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Sau hơn 30 phút với sự phối hợp chặt chẽ, nghiêm túc giữa các lực lượng, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Tất cả người bị nạn được cứu kịp thời khỏi đám cháy.